Thưa quý vị, chiều ngày 18 tháng 5 tại nhà Quốc hội.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Và Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư phụ trách Đảng đoàn Quốc hội.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã đồng chủ trì hội nghị.
Giữa Đảng đoàn Quốc hội và Ban cán sự Đảng Chính phủ.
Phó Bí thư phụ trách Đảng đoàn Quốc hội, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn nêu rõ.
Đây là hội nghị thường kỳ giữa Đảng đoàn Quốc hội và Ban cán sự Đảng Chính phủ.
Để rà soát một số nội dung chuẩn bị kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Trao đổi thống nhất chỉ đạo nội dung chương trình và cách thức tổ chức tiến hành.
Nhằm bảo đảm kỳ họp diễn ra thông suốt với chất lượng hiệu quả cao nhất, đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Kỳ họp thứ 7 sẽ khai mạc vào ngày 20 tháng 5 tới, dự kiến bế mạc ngày 28 tháng 6.
Và được tổ chức thành hai đợt, đợt một từ ngày 20 tháng 5 đến sáng ngày 8 tháng 6.
Đợt 2 từ ngày 17 tháng 6 đến sáng ngày 28 tháng 6.
Dự kiến tổng thời gian làm việc của Quốc hội là 26 ngày rưỡi, dự phòng một ngày.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội nêu rõ, kỳ họp thứ 7 sẽ xem xét quyết định khối lượng công việc rất lớn.
Với 42 nội dung về công tác lập pháp, giám sát và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Tính đến thời điểm hiện tại, hai bên đã cơ bản thống nhất trình Quốc hội xem xét.
Thông qua 10 luật, 3 nghị quyết, quy phạm pháp luật và cho ý kiến về 11 dự án luật khác.
Trình Quốc hội xem xét các nội dung về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước.
Xem xét báo cáo của một số cơ quan, tiến hành giám sát chuyên đề, chất vấn và trả lời chất vấn.
Xem xét thông qua các nghị quyết về chương trình giám sát và thành lập đoàn giám sát chuyên đề của Quốc hội năm 2025.
Công tác nhân sự, xem xét quyết định một số vấn đề quan trọng khác.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết, Chính phủ đã triển khai nghiêm túc có hiệu quả các luật.
Nghị quyết của Quốc hội, những kết quả phát triển kinh tế xã hội.
bảo đảm quốc phòng an ninh đối ngoại của đất nước thời gian qua đã góp phần chứng minh điều này.
Nhấn mạnh ý nghĩa quan trọng của kỳ họp thứ 7, trong đó có công tác nhân sự.
Bầu Chủ tịch nước và Chủ tịch Quốc hội, Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng đề nghị các cơ quan.
Triển khai nghiêm túc kết quả hội nghị Trung ương 9 khóa 13 và phát biểu bế mạc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Với 7 nội dung mới đang được Chính phủ đề nghị bổ sung vào chương trình kỳ họp trên cơ sở ý kiến tại hội nghị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị Ban Cán sự Đảng Chính phủ tiếp tục chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Phối hợp chặt chẽ, khẩn trương hoàn thiện hồ sơ bảo đảm đúng quy trình theo quy định của pháp luật.
Nêu rõ Đảng đoàn Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội ủng hộ đề xuất bổ sung chương trình của Chính phủ.
Nhưng cần quán triệt quan điểm của Trung ương, những vấn đề đã chín, đã rõ, được thực tiễn kiểm nghiệm chứng minh.
Đồng thời phải đầy đủ hồ sơ, tài liệu, các căn cứ và có đủ thời gian cho các cơ quan của Quốc hội tổ chức thẩm tra.
Báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Quốc hội, những vấn đề vượt thẩm quyền phải có ý kiến của cơ quan có thẩm quyền.